Sau dịch Covid-19, việc tạo ra những trải nghiệm mới mẻ và các sản phẩm du lịch đặc sắc.
Thông qua các giải pháp chuyển đổi số, tối ưu hóa hoạt động vận hành tại các cơ sở lưu trú.
Là vô cùng quan trọng để nâng cao khả năng cạnh tranh và thu hút khách du lịch.
Là một trong những địa phương tiên phong trong lĩnh vực chuyển đổi số.
Đà Nẵng đã kết nối nhà cung ứng và các doanh nghiệp để tìm ra những giải pháp tối ưu.
Hội thảo nâng cao năng lực chuyển đổi số và giải pháp chiếu sáng thông minh.
Tại cơ sở lưu trú du lịch năm 2022 được thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Chính là bước kết nối các cơ sở lưu trú, doanh nghiệp lữ hành, khu điểm du lịch.
Với các đơn vị cung cấp giải pháp toàn diện về chuyển đổi số và giải pháp chiếu sáng thông minh.
Cho các công trình thêm đặc sắc và vận hành hiệu quả.
Trước đó, Sở Du lịch Đà Nẵng cũng đã tổ chức nhiều lớp đào tạo chuyên sâu về chuyển đổi số.
Dành riêng cho các cơ sở lưu trú du lịch, từng bước chuẩn hóa hoạt động kinh doanh phục vụ du khách.
Đào tạo nâng cao các kỹ năng số, tăng lợi thế cạnh tranh và phát triển cơ hội trong kinh doanh.
Điều này có ý nghĩa thiết thực khi cho tới thời điểm hiện tại.
Thành phố Đà Nẵng đã có khoảng 900 trên tổng số 1.280 cơ sở lưu trú du lịch trên địa bàn.
hoạt động trở lại chiếm gần bảy mươi cơ sở lưu trú du lịch
Cơ sở lưu trú du lịch.